Số tiền giữ còn mà tiền góp. Rồi mấy ngày hôm sau nay chị Linh có chỉ đạo tôi qua Bình Dương bắt một bé về đặng làm đặng cho trả tiền cho chị. Cùng thời điểm trên, lực lượng công an cũng tiến hành bắt giữ Tuyền, Hưng tại nhà riêng ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Đồng thời kiểm tra hai quán karaoke của đường dây này là quán karaoke Nice ở phường Tân Biên và karaoke Thùy Dương ở phường Tam Hiệp.
Bắt quả tang 6 nhân viên nữ đang thực hiện hành vi kích dục, nhảy múa thoát y, múa khiêu dâm cho khách.
Khi mà về quán làm với tôi thì tất cả các bé phải làm hợp đồng là đã ứng trước tôi cái số tiền là bao nhiêu.
Đó, như hồi nãy là tôi đã cho mượn và hứa hẹn là sẽ góp hàng ngày cho tôi.
Trong quá trình là làm, nếu mà ở quán tôi mà khách mà có yêu cầu nhảy thoát y kích dục thì mấy em bé sẽ gợi ý cho tôi.
Và tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho mấy bé làm để mấy bé kiếm thêm thu nhập.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền Hưng là móc nối với một số đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ép buộc lừa các cô gái trẻ vay nợ với số tiền từ 20 đến 25 triệu đồng.
Các đối tượng ép nạn nhân về Đồng Nai vào quán karaoke tiếp khách, khỏa thân, múa thoát y và bán dâm.
Các đối tượng còn bắt nhân viên phải thoát y để chụp hình khỏa thân nhằm khống chế nạn nhân.
Tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ nhận tiền bo của khách.
Số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này, Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần.
Nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hoàn toàn là không vay nợ, chúng ép và nạn nhân phải buộc phải làm việc, phải trả nợ cho chúng.
Thủ đoạn tinh vi hơn là khi mà chúng ép nạn nhân ghi nợ thì chúng dùng điện thoại quay phim lại.
Thể hiện cái nạn nhân là tự giác vay và tự giác đến nơi cơ sở.
Của chúng để làm, để trả nợ.
Và có nhiều trường hợp là đối tượng bắt nạn nhân phải thoát y để chụp hình khỏa thân nhằm khống chế nạn nhân.
Thì số nạn nhân này bị quản thúc trong quá trình chỉ được phép là di chuyển từ nơi giam giữ đến cơ sở kinh doanh hoạt động karaoke.
Sau khi hoạt động xong, tiếp khách xong thì đối tượng đàn em lại chở canh và trở về lại nơi giam giữ.
Tước đi cái quyền tự do đi lại của nạn nhân.
Mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Khánh Hội, Nguyễn Tấn Kiệt và Hà Văn Nghị.
Đây là ba đối tượng được xác định là môi giới cho vợ chồng Tuyền để đưa các cô gái về Đồng Nai làm việc nhẹ lương cao.
Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lớn trên tuyến quốc lộ 19C tại khu vực km 143+650.
Thuộc xã Ea Trơn, huyện.
Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đã sạt lở mái ta luy dương với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá.
Và đến ngày hôm nay, vị trí sạt lở đã cơ bản được khắc phục và thông xe trở lại.
Trước đó vào khoảng 4 giờ ngày 3 tháng 12 đã xảy ra sạt lở mái ta luy dương bồi lấp toàn bộ mặt đường.
Gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 19C.
Khi công tác khắc phục đang được triển khai, liên tục trong sáng ngày 4 tháng 12 có thêm hai lần sạt lở.
Tổng khối lượng đất đá sạt lở tại khu vực ước tính là khoảng.

Để khắc phục sạt lở, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã huy động tăng cường thêm thiết bị, nhân công.
Để hốt dọn đất đá trên mặt đường.
Và trong đêm ngày 4 tháng 12 và sáng ngày 5 tháng 12, tại vị trí km 143+650.
Không phát sinh thêm sạt lở mới.
Sở Giao thông Vận tải đã nỗ lực khắc phục khối lượng đất đá tràn qua mặt đường trước đó.
Hướng dẫn giao thông cho các phương tiện lưu thông một làn xe.
Hôm nay, việc thông hai làn xe đã hoàn thành.
Còn tại Hà Tĩnh, một vụ sạt lở cũng đã xảy ra tại km 82 300 tuyến quốc lộ 8A.
Tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Hàng trăm khối đất đá từ trên núi đã sạt lở đổ xuống khiến cho giao thông ở đây ách tắc cục bộ.
Lực lượng chức năng cũng đã cắm biển để cảnh báo và huy động máy móc để dọn dẹp đất đá.
Và đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, tuyến quốc lộ 8A cơ bản đã được thông tuyến.
Do mấy ngày gần đây mưa lớn liên tục nên vào khoảng 14 h ngày 5 tháng 12.
Một lượng lớn đất đá từ trên cao theo dòng nước chảy trôi sạt xuống đường.
Gây ách tắc trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Có khoảng 800 mét khối đất đá sạt xuống đường tại vị trí km 82 300 quốc lộ 8A đoạn eo cô gái.
Khiến đoạn đường từ xã Sơn Kim 1 huyện Hương Sơn lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị tắc nghẽn.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, tuyến đường quốc lộ 8A cũng bị sạt lở do mưa lớn.
Đã khiến cho nhiều đoạn trên tuyến bị chia cắt.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã cấm tuyến để các đơn vị đưa máy móc đến san ủi đất đá thông đường.